Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành chỉ thị số 11 về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch COVID-19.
Chỉ thị nêu rõ, đề nghị cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước tập trung thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội, tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Thiếu trách nhiệm, có ngay biện pháp hỗ trợ cho các đối tượng doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Giải pháp tập trung được Thủ tướng nêu ra là tháo gỡ khó khăn, tạo thuận lợi về tiếp cận vốn.
Tín dụng, tài chính, thuế, thương mại, thanh toán điện tử. Đáng chú ý là gói hỗ trợ tín dụng khoảng
Tỷ đồng. Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các tổ chức tín dụng đáp ứng đầy đủ, kịp thời nhu cầu.
Vốn phục vụ sản xuất kinh doanh, rút ngắn thời gian xét duyệt hồ sơ vay vốn, cơ cấu lại thời hạn.
Trả nợ, xem xét miễn giảm lãi vay, giữ nguyên nhóm nợ, giảm phí đối với khách hàng gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch. Bộ Tài chính chỉ đạo cơ quan thuế, cơ quan hải quan xem xét không tổ chức.
Kiểm tra định kỳ đối với các doanh nghiệp không có dấu hiệu vi phạm, nhưng cũng không để doanh nghiệp.
Lợi dụng chủ trương này vi phạm pháp luật. Rà soát các khoản phí lệ phí với các đối tượng chịu ảnh.
Hưởng của dịch bệnh, báo cáo chính phủ, chưa thực hiện điều chỉnh tăng giá trong quý 1 và quý 2.
Năm nay, đối với các mặt hàng là đầu vào cho sản xuất của doanh nghiệp do nhà nước định giá thuộc.
Lĩnh vực quản lý. Thủ tướng cũng chỉ đạo cần tạo thuận lợi cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy xuất.
Nhập khẩu, khẩn trương phục hồi và phát triển ngành du lịch, hàng không, đẩy nhanh tiến độ thực.
Hiện giải ngân vốn đầu tư và cải thiện môi trường kinh doanh. Các giải pháp khác bao gồm.
Xử lý vướng mắc về lao động và đẩy mạnh thông tin truyền thông với chủ đề Sống an toàn, Việt Nam.
An toàn, trong đó khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn và luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho khách du lịch và các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.